Để tăng tiếp cận vốn, Thủ tướng yêu cầu các ngân hàng công khai mặt bằng lãi suất cho vay, thông tin triển khai các gói tín dụng trước ngày 10 tháng 4.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng yêu cầu các tổ chức tín dụng tiếp tục tiết giảm chi phí, đơn giản hóa thủ tục hành chính, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Chuyển đổi số, nỗ lực phấn đấu giảm mặt bằng lãi suất cho vay.
Người đứng đầu chính phủ cũng yêu cầu ngân hàng chỉ đạo các ngân hàng thương mại vốn nhà nước nghiên cứu ngay việc xây dựng và cung cấp gói tín dụng cho người mua nhà ở xã hội có thời hạn đến 15 năm.
Lãi suất ưu đãi thấp hơn cho vay thương mại thông thường và cho các doanh nghiệp.
Các chủ đầu tư xây nhà ở xã hội vay với lãi suất ưu đãi hơn để các đối tượng có thu nhập thấp có cơ hội động lực để mua nhà hoặc thuận lợi trong việc thuê hoặc thuê mua.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh vừa đồng ý.
Với đề xuất điều chỉnh giá dịch vụ sử dụng đường bộ qua một số trạm BOT trên địa bàn tăng 18% so với mức hiện nay, gồm cầu Bạch Đằng, cao tốc Hạ Long Vân Đồn, BOT Biên Cương thành phố Cẩm Phả.
Theo đó, thời gian thực hiện là sau 30 ngày kể từ khi các đơn vị quản lý các trạm BOT tiến hành thông báo, niêm yết công khai để người dân nắm được thông tin.
Dự kiến thực hiện giá mới vào ngày 4 tháng 5 tới.
Lý giải về việc tăng giá vé, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh cho rằng.
Các dự án BOT nói trên được đưa vào sử dụng từ năm 2018 và 2019, nhưng đến nay chưa tiến hành lần điều chỉnh giá nào.
Đáng lý việc tăng giá vé sẽ phải thực hiện vào năm 2021 và 2022 theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, nhằm đồng hành cùng các doanh nghiệp nên các trạm thu phí BOT trên chưa điều chỉnh giá sử dụng dịch vụ.
Ubnd tỉnh Quảng Ninh cũng chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh giám sát việc thu phí.
Các nhà đầu tư theo đúng quy định.
Trước việc thiếu nước sinh hoạt trầm trọng ở huyện Tân Phú Đông, tỉnh Tiền Giang vừa công bố tình huống khẩn cấp về thiên tai xâm nhập mặn.
Và yêu cầu các đơn vị vận chuyển cấp nước kịp thời cho người dân.
Gần nửa tháng qua, hàng chục nghìn hộ dân ở phía đông Tiền Giang, gồm các huyện như Gò Công Đông, Gò Công Tây.
Đặc biệt là Tân Phú Đông bị thiếu nước nghiêm trọng.
Tỉnh đã mở hơn 82 vòi nước công cộng để cho người dân sử.
Ngoài ra còn có nhiều tổ chức cá nhân chở nước từ thiện bằng xe tải, xà lan hỗ trợ nước ngọt cho bà con vùng hạn hán.
Nhưng vẫn không giải quyết được vấn đề thiếu nước.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang yêu cầu các biện pháp khẩn cấp cần áp dụng ngay để ứng phó và khắc phục hậu quả.
Nhằm ngăn chặn, hạn chế mức thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.
Các hãng hàng không của Thái Lan đã tăng chuyến và giảm giá vé nhằm khai thác sự bùng nổ.
Nhu cầu du lịch trong dịp Tết Té nước Sông Ran, kỳ nghỉ lễ dài ngày lớn nhất nước này.
Theo khảo sát, giá vé máy bay từ các tỉnh thành của Việt Nam đến Bangkok đã bất ngờ giảm mạnh so với cách đây 2 tuần.
Trong đó xuất hiện nhiều vé giá rẻ của hãng Thái AirAsia.
Cụ thể, chặng thành phố Hồ Chí Minh Bangkok giai đoạn giữa tháng 4 có giá khứ hồi rẻ nhất là 3,9 triệu đồng của Thái AirAsia.
Giá vé này đã rẻ hơn khoảng 3 triệu đồng so với giai đoạn giữa tháng 3. Các hãng bay khác.
giá vé này có giá trẻ nhất là ba chín triệu đồng của thái air asia
giá vé này đã rẻ hơn khoảng ba triệu đồng so với giai đoạn giữa tháng ba
các hãng bay khác của việt nam có chặng bay đến thái lan trong dịp này như vietnam airlines
vietjet viettravel airlines vẫn ở mức năm bảy chín năm triệu đồng

thành phố hồ chí minh đang lấy ý kiến của các bộ ngành liên quan để đẩy nhanh tiến độ xây dựng cảng chung chuyển quốc tế cần giờ
Thành phố Hồ Chí Minh. Với chủ đề 20 năm hành trình sống động gắn với thông điệp chương trình Thành phố Hồ Chí Minh.
Điểm nhấn của Ngày hội du lịch năm nay là sự bùng nổ các chương trình kích cầu du lịch.
Mặc dù trong bối cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn, nhưng với tiêu chí phục vụ người dân và du khách có một mùa hè sôi động.
Các doanh nghiệp đã tham gia hưởng ứng mạnh mẽ chương trình kích cầu du lịch.
Ngoài các gian hàng của các công ty lữ hành, các cơ sở lưu trú, các điểm tham quan.
Ngày hội du lịch năm nay còn quy tụ các gian hàng ẩm thực của các vùng miền.
Bên cạnh đó, còn có sự xuất hiện của các gian hàng trải nghiệm làm gốm sứ.
Các gian hàng trải nghiệm vẽ tranh tô tượng, đơn ca tài tử.
Nhu cầu và xu hướng du lịch của du khách đang thay đổi liên tục trong thời đại công nghệ phủ sóng toàn cầu.
Đang đặt ra rất nhiều những thách thức và tất yếu đặt ra yêu cầu cho ngành du lịch của Việt.
Phải cập nhật xu hướng thế giới để có thể chuyển đổi và để có thể tìm hiểu cũng như đưa ra các giải pháp.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội thảo chuyển đổi mô hình kinh doanh du lịch cập nhật xu hướng thế giới.
Tại hội thảo, tham luận của các đơn vị tập trung đề cập về xu hướng du lịch trên thế giới.
Xu hướng tìm kiếm thông tin du lịch của du khách, xu hướng của truyền thống du lịch.
Cũng như cách tiếp cận và tìm hiểu phân khúc du khách để xây dựng sản phẩm tối ưu hóa hiệu quả du lịch.
Các chuyên gia trong ngành du lịch cũng chia sẻ thông tin, góc nhìn về các thay đổi trong xu hướng du lịch inbound tại Việt Nam.
Cung cấp phương thức chuyển đổi mô hình du lịch trọn gói, mua tour B2B sang tự túc B2C.
Và các công cụ nghiên cứu xu hướng tìm kiếm, tiếp cận khách quốc tế đa kênh.
Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Hồ An Phong đánh giá rằng, chuyển đổi số là chìa khóa, tạo động lực.
Để ngành du lịch chuyển đổi xanh. Mặt khác, mô hình kinh doanh B2C trực tiếp hướng đến khách du lịch.
Là yêu cầu cấp thiết hiện nay, là vấn đề tất yếu, xu thế của thế giới mà các doanh nghiệp cần nghiên cứu áp dụng.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp cần phải thay đổi tư duy phát triển, mạnh dạn chuyển đổi để đưa điểm đến gần hơn với du khách.
Sự thay đổi này đòi hỏi tính sáng tạo chuyên nghiệp và có nền tảng công nghệ.
Doanh nghiệp cũng cần đẩy mạnh hoạt động nghiên cứu, thiết kế sản phẩm dịch vụ đa dạng, linh hoạt.
Phù hợp với nhu cầu tiếp cận trải nghiệm cá nhân.
Cùng với đó, chủ động tìm hiểu, cập nhật thông tin xu hướng thị trường và tăng cường quảng bá tiếp thị.
Trên các nền tảng, đại lý du lịch trực tuyến.
Lễ hội văn hóa ẩm thực Món Ngon tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh đã thu hút trên 60.000 lượt khách, tăng 150% so với năm 2000.
Tại đây thì nhiều đặc sản truyền thống đã được vinh danh như là heo bản nướng lá mất mật của vùng núi phía Bắc.
Mắt cá ngừ tìm thuốc bắc ở miền Trung, cao lầu Hội An, dồi lươn nướng Nghệ An, cơm muối Hoàng Cung Huế.
Phở gà Atiso Đà Lạt.
Cũng như lễ hội văn hóa ẩm thực món ngon những năm trước, du khách được khám phá, trải nghiệm hơn 400 món ngon.
Đặc sắc của ba miền Bắc, Trung, Nam.
Người dân và du khách còn được hướng dẫn làm hơn 50 loại bánh dân gian cùng các nghệ nhân.
Và tham gia các trò chơi dân gian tưởng như đã thất truyền.
Tuy nhiên, lễ hội ẩm thực năm nay còn tổ chức cuộc thi Top món ngon nhất định phải thử tại lễ hội.
Các gian hàng đăng ký dự thi món ăn độc đáo của mình và đây được xem như là một gợi ý để thực khách tìm.
Chọn món ăn yêu thích trong số hơn 400 món tại lễ hội.
Các món ăn dự thi phải thỏa mãn các tiêu chí như vị phải ngon và hấp dẫn, trang trí đẹp mắt và chuẩn vị địa phương.
Kết thúc cuộc thi, ban tổ chức đã công bố top 10 món nhất định phải thử tại lễ hội văn hóa.
Ẩm thực món ngon.
Trong đó có nhiều đặc sản truyền thống đã được vinh danh như heo bản nướng lá mắc mật của vùng núi phía Bắc.
Mắt cá ngừ tìm thuốc bắc ở miền Trung, cao lầu Hội An, dồi lươn nướng Nghệ An, cơm muối Hoàng cung Huế.
Phở gà Atiso Đà Lạt.
Theo ban tổ chức, trong định hướng sắp tới, lễ hội văn hóa ẩm thực món ngon sẽ được mở rộng quy mô.
Và đưa ra nước ngoài phục vụ kiều bào nhằm quảng bá cho văn hóa truyền thống Việt Nam.
Cũng như cho du lịch thành phố Hồ Chí Minh và Việt Nam nói chung.
Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh mới đây thống kê thị trường thương mại điện tử thành phố năm 2000.
Có doanh thu đạt 4,7 tỷ đô la Mỹ, tốc độ tăng trưởng đạt 37%, cao nhất cả nước.
Trong đó thì sự chuyển mình mạnh mẽ nhất để đạt được kết quả này là việc doanh nghiệp, nhà bán lẻ truyền thống.
Bắt kịp những chiến lược như là livestream hay là bán hàng trực tuyến.
Phóng sự này cũng khép lại.
Doanh thu thương mại điện tử tại Việt Nam trong năm 2023. Đáng chú ý, khảo sát trên hơn 1.000 nhà bán hàng online đa kênh của Haravan cho thấy đơn hàng từ livestream chiếm 50% doanh thu trên doanh số qua sàn TikTok Shop của họ.
Một trong những yếu tố tác động đó là cái thời điểm mà mọi người ở nhà trong giai đoạn Covid.
Thì mọi người cần những cái gì nó giải trí, mọi người cần xem.
Thì chính cái đó nó là một cái chất xúc tác để tạo nên một cái hành vi của họ thay đổi.
Cho nên livestream nó cũng trở thành một trong những cái mà người ta xem để giải trí.
Người ta xem để vui.
Thì trong cái quá trình đó thì người ta cũng mua sắm.
Nền tảng thì càng ngày người ta càng cải tiến, người ta càng làm những cái thứ nó ưu việt hơn.
Thì ở đây được hiểu rằng là khi người ta sẽ có một cái trải nghiệm là one page.
Trải nghiệm chỉ trên một trang duy nhất.
Có nghĩa là tôi vừa xem livestream nhưng mà tôi vẫn vừa bấm mua vào giỏ hàng.
Và sau đó tôi vẫn tiếp tục xem livestream chứ không phải là nhảy ra nhảy vào.
Một thống kê cho thấy tính tới tháng 11 năm 2023.
Thông qua hình thức video ngắn và livestream.
TikTok đã mang lại cơ hội kinh doanh cho hơn 2,8 triệu doanh nghiệp siêu nhỏ.
Nhỏ và vừa, hộ kinh doanh Việt Nam.
Bên cạnh đó, Sở Công Thương tp Hcm đánh giá.
Hình thức mua sắm kết hợp giải trí như livestream đang phát triển rất mạnh.
Đáp ứng được nhu cầu của khách hàng và người bán.
Năm ngoái, trong 5 ngày, từ ngày 11 đến 16 tháng 12 năm 2023.
Hơn 100 KOL người nổi tiếng được ban quản lý chợ Bến Thành mời đến.
Để livestream bán hàng cùng tiểu thương, tiếp cận 81,6 triệu người.
Chốt được 18.200 đơn trị giá 4,2 tỷ đồng.
Làm cho người bán quen với cái khái niệm về thương mại điện tử.
Hỗ trợ họ là thay đổi nhận thức và đưa hàng hóa lên trên sàn.
Tổ chức các cái phiên livestream để bán hàng, làm mẫu để cho các cái nhà bán.
Họ hiểu rằng ấy, thì thương mại điện tử nó cũng là những cái công việc hàng ngày thôi.
Nó không phải là quá khó khăn và nó là một cái sự bắt buộc và tạo ra.
Sự kết nối giữa người mua và người bán ở trong một cái không gian.
Nó là giải trí, nó là vui vẻ chứ không phải là chỉ câu chuyện thuần về thương mại.
Tuy nhiên, các chuyên gia lưu ý khi áp dụng chiến lược livestream.
Trong marketing lẫn trong bán hàng.
Để tối ưu hóa chi phí. Doanh nghiệp nên cân nhắc những người livestream.
Phù hợp với nhận diện thương hiệu.
Sự tương thích giữa tính cách của người livestream và nhận diện thương hiệu.
Là yếu tố then chốt, như cần một hình tượng ấm áp và dễ nhận biết.
Hay một người đáng tin cậy và chuyên nghiệp hơn để truyền tải nhận diện thương hiệu.
Doanh nghiệp nên nhìn nhận khách hàng không chỉ là khán giả.
Mà còn là cộng đồng livestream, một nhóm hoạt động tích cực và gắn kết.
Có thể đóng góp vào câu chuyện về thương hiệu một cách sinh động.
Thực hiện đo lường hiệu quả chiến dịch livestream bằng cách sử dụng số liệu.
Và phân tích dữ liệu phù hợp để đánh giá các mặt vấn đề cần cải tiến. Cái tần số mua lại cũng quan trọng, tại vì ngày hôm nay á, mình livestream mình bán, ví dụ như Tiến livestream Tiến bán, khách hàng có thể tới thấy mình, đúng không? Người ta mua cái sản phẩm đó. Nhưng mà những cái sản phẩm mà có tần suất mà mua hàng lâu, ví dụ như
Là Tiến bán sữa tắm cho thú cưng á thì 3 tháng, 5 tháng người ta phải mua lại. Nhưng mà bây giờ Tiến bán thức ăn cho thú cưng thì một tuần 3 ngày là họ đã có thể mua lại, và thậm chí họ mua số lượng rất lớn. Đó, cho nên là cái việc mà mình chọn sản phẩm thì luôn sẽ quan tâm tới một số yếu tố, đó là tần suất mua lại, rồi chất lượng sản phẩm là chắc chắn phải có rồi, và giá thành phải phù hợp. Ví dụ như mua online có thể là người ta thấy mình, người ta thích cái cách mình livestream thì họ có thể mua thử. Thành phố Hồ Chí Minh là nơi có tốc độ tăng trưởng thương mại điện tử nhanh nhất cả nước.
Đạt 37% vào năm 2023.
Năm ngoái nơi đây chiếm 23% quy mô thương mại điện tử cả nước.
Với doanh số bán hàng tính theo vị trí kho đạt 4,7 tỷ đô la Mỹ.
Cùng đó, người dân thành phố Hồ Chí Minh chi tiền nhiều nhất để mua hàng trên mạng.
Khoảng 6,2 tỷ đô la Mỹ, chiếm 29%.
Dựa trên nền tảng đó, vừa qua, dự án Trung tâm Livestream Thành phố Hồ Chí Minh.
HCMC Livestream City đã được triển khai.
Dự án nằm trong khuôn khổ chuỗi hoạt động Tết Online Festival.
Do Viện Nghiên cứu Phát triển Tp hcm tổ chức.
Nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế số cho thành phố nói riêng và Việt Nam nói chung.